Tại phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, lễ hội Singapore năm 2019 đã được tổ chức tại Việt Nam.
Đây là sự kiện đầy ý nghĩa, tạo điều kiện tăng cường thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Singapore.
Tham dự lễ khai mạc có ngài Tiêu Chí Hiền, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Cùng các đồng chí đại diện bộ ban ngành của Việt Nam, đại diện Đại sứ quán Singapore tại Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, lễ hội Singapore 2019 lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Là cơ hội để Tổng cục Du lịch Singapore giới thiệu về nền văn hóa đặc sắc.
Cũng như là những trải nghiệm du lịch độc đáo của quốc đảo Sư Tử đến với người dân thủ đô.
Đây là năm đầu tiên lễ hội Singapore được tổ chức tại Hà Nội.
Là một trong những hoạt động trọng tâm trong chiến dịch quảng bá thương hiệu truyền thông Singapore.
Nơi đam mê khơi mở tiềm năng.
Lễ hội Singapore mang đến cho du khách những trải nghiệm văn hóa đặc trưng của Singapore.
thông qua những hoạt động hết sức thú vị.
Bao gồm các tác phẩm nghệ thuật ấn tượng được sáng tạo bởi những nghệ sĩ tài năng từ Singapore.
Những món ăn đường phố đặc sắc đạt chuẩn Michelin.
Những địa điểm tham quan thú vị, sự kiện và điểm đến văn hóa đặc trưng như Chinatown.
Kampong Glam, khu trưng bày thời trang của những thiết kế nội địa độc đáo mang thương hiệu Singapore.

học viên của lễ hội singapore học viên của lễ hội singapore
Với những sự kiện đa dạng phong phú, lễ hội Singapore sẽ đem lại những trải nghiệm tuyệt vời.
Về những nét đặc trưng độc đáo của văn hóa Singapore.
Lễ hội Singapore 2019 diễn ra tại công viên Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm trong 2 ngày cuối tuần.